Bão số 2 đã tan, tuy nhiên một giải hội tụ nhiệt đới vẫn tồn tại và trục của nó thì đi qua khu vực Bắc Bộ.
Dự báo trong ngày hôm nay, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới, khu vực Trung Du và vùng núi tiếp tục có mưa, mưa vừa.
Đến tối và đêm nay thì gặp lại những cơn mưa to với lượng mưa là từ 50 cho đến 100 mm.
Do vẫn còn có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục duy trì mức thấp là từ 27 cho đến 30 độ.
Với miền Trung, trong ngày hôm nay không còn hình thái nào gây mưa, miền Trung trời chuyển nắng và nhiệt độ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở Trung Bộ phổ biến mức nhiệt trong khoảng từ 31 cho đến 34.
Về chiều và tối ở khu vực Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận sẽ lặp lại những cơn mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ở phía nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục duy trì cường độ mạnh và phát triển suốt từ mặt đất lên tới tận 3.000 m.
Vì vậy trong ngày hôm nay nó vẫn gây mưa diện rộng trên toàn Nam Bộ cũng như là cả khu vực Tây Nguyên.
Ở khu vực Nam Bộ nhiều nơi sẽ có mưa vừa mưa to, mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Nam Bộ không cao, chỉ từ 29 cho đến 31 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh Tây Nguyên mưa nhiều nơi nhưng thời gian mưa muộn về chiều và tối, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Trên biển ở phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rào và rông mạnh, gió nam đến tây nam cấp 5.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, bao gồm cả huyện đảo Phú Quý.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9, biển động mạnh với sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.